Thưa quý vị, ngày 10 tháng 1, một thẩm phán tòa án tối cao Brazil đã ra lệnh bắt giữ đối với ông Anderson Torres.
Cựu Bộ trưởng Tư pháp dưới chính quyền Tổng thống Jair Bolsonaro giai đoạn năm 2019 đến 2022 để điều tra về những sai phạm.
Liên quan tới vụ tấn công của các nhóm cực hữu ủng hộ ông Bolsonaro vào trụ sở các cơ quan công quyền nhà nước cuối tuần qua.
Khi vụ bạo loạn nghiêm trọng trên xảy ra, ông Torres đang giữ chức thư ký an ninh của quận liên bang, là người thân cận với cựu Tổng thống Bolsonaro.
Sau khi được bổ nhiệm chức vụ mới, khi Tổng thống Lula da Silva nhậm chức, ông Torres đã đi nghỉ phép tại Mỹ và không có mặt tại nhiệm sở.
Khi những người biểu tình gây bạo loạn tại địa bàn ông phụ trách.
Trước đó, ông Torres đã bị chính quyền thủ đô Brasilia quyết định đình chỉ chức vụ vì đã để xảy ra vụ tấn công mà không có những biện pháp.
Đối phó phù hợp. Đến nay, cơ quan chức năng Brazil đã bắt giữ khoảng 1.500 đối tượng liên quan tới vụ tấn công vào trụ sở quốc hội.
Phủ Tổng thống và Tòa án tối cao ở thủ đô Brasilia nhằm kêu gọi quân đội đảo chính ngăn chặn Tổng thống Lula da Silva lên nắm quyền.